Thưa quý vị và các bạn, mang trên vai trách nhiệm phải tìm ra kẻ chủ mưu trong các vụ án.
Dù nạn nhân là ai, chết bởi lý do gì, thì khi nhận được tin báo, cơ quan công an đều lập tức vào cuộc.
Dưới sự chỉ đạo của Ban Giám đốc Công an tỉnh Hà Nam, các đơn vị nghiệp vụ đã khẩn trương tiến hành công tác điều tra ban đầu.
Đối mặt với những khó khăn, không hiện trường, không dấu vết, không vật chứng, không danh tính nạn nhân.
Nhưng với quyết tâm nhanh chóng làm rõ vụ việc, chuyên án GC 0411 đã được xác lập.
Trong chương trình Hành trình phá án tuần này, chúng tôi xin được chuyển tới quý vị và các bạn.
Quá trình đấu trí nhiều cam go vất vả của Công an tỉnh Hà Nam nói riêng.
Và lực lượng công an nhân dân nói chung trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm. Khoảng 20 giờ ngày 13 tháng 4 năm 2000.
Mặt nước lặng, dòng nước đứng, mức nước sâu khoảng 0,3 mét, có nhiều bèo và cây dưa nước nổi trên bề mặt.
Mương nước này chảy theo hướng đông tây giáp với thôn Lãnh Trì, xã Mộc Nam và thôn Chuôn, xã Châu Giang.
Theo nguồn tin của quần chúng nhân dân cung cấp, khoảng 18 giờ cùng ngày phát hiện thi thể này là người thôn Chuôn.
Chiều chiều vẫn thường ra bắt cá ở bờ mương này.
Mình đi đánh cá thì mình đi thì một quãng thì mình kiếm thì không thấy, thì mình chỉ dí cái máy cá nó vào người ta, thì mình cứ qua đi qua lại mấy lần rồi có cái linh tính nó thế nào ấy thì mình quay lại lần thứ ba, lần thứ tư thì mình mới biết là người mình phát hiện ra thôi.
Chúng tôi bây giờ xuống tới hiện trường thì thấy rằng cái xác tử thi đã trương thối và cái thời nạn nhân này.
Chết có thể là từ 5 đến 7 ngày rồi.
Nhìn sơ bộ thì ngoài cái việc tại hiện trường có hai tảng, một tảng gạch và một tảng đá và có hai cái cọc tre được líu bằng dây dù để đè vào phần mông của nạn nhân thì chúng tôi cho đây là vụ trọng án.
Tử thi này đã được ngâm dưới nước quá lâu và không có giấy tờ tùy thân cũng như tài sản.
Nhưng trang phục trên người khá an diện nên có thể là người từ địa phương khác đến.
Mở rộng khu vực hiện trường trong đêm tối.
nhưng đội khám không có tài sản
Vẫn kiên trì tìm kiếm dấu vết hay hung khí mà có thể hung thủ đã bỏ lại sau khi gây án.
Có thể nạn nhân bị cướp và hiếp tại đây.
Nhưng do kháng cự nên đối tượng đã sát hại và giấu xác xuống mương để phi tang.
Đây là nơi mà kẻ thù ác đã ra tay hay chúng gây án ở nơi khác.
Rồi mang xác nạn nhân đến đây để dựng hiện trường giả nhằm đánh lạc hướng.
Kết quả của công tác khám nghiệm là yếu tố hết sức quan trọng giúp định hướng cho cơ quan điều tra vào thời điểm này.
Khu vực mương nước phát hiện xác nạn nhân nằm giữa cánh đồng lúa sứ mạ và con trắm của thôn Lãnh Trì.
Gần đó là khu nghĩa trang của xã, còn khu dân cư sinh sống lại cách khá xa nên rất vắng vẻ.
Có ba cạnh bằng nhau, kích thước 2,3 cm. Phía bên trong hộp sọ có nhiều vết vỡ xương. Kết luận giám định pháp y tử thi đã kết luận là đa chấn thương vùng đầu và mặt. Nguyên nhân chính dẫn đến tử vong của nạn nhân là chấn thương sọ não nặng.

Câu hỏi này của điều tra viên đã được gửi đến một đơn vị nghiệp vụ của công an tỉnh Hà Nam.
Đây là nơi lưu giữ căn cước của công dân trong địa bàn tỉnh.
Và có thể tra cứu những thông tin về tội phạm.
Yêu cầu tra cứu được cán bộ chiến sĩ trung tâm thông tin tội phạm nhanh chóng giải soát.
Kết quả cho biết đối tượng hiểm nghi tên là Phạm Thu Nguyệt.
Hay tên gọi khác là Phạm Mạnh Hùng.
sinh năm một nghìn chín trăm sáu mươi ba
Có quê quán tại thôn Nha Xá, xã Mộc Nam, huyện Duy Tiên, tỉnh Hà Nam.
Chưa có tiền án tiền sự trong thời gian sống ở địa phương.
Với kết quả này, nếu đúng Hùng là thủ phạm.
Cơ quan điều tra được củng cố niềm tin về nhận định ban đầu.
Đối tượng gây án phải là người địa phương hoặc thông thạo địa hình.
Mới chọn nơi gây án vắng vẻ như vậy.
Lúc này hướng điều tra tập trung nhiều vào đối tượng Hùng.
Qua điều tra xác minh, Hùng đã rời khỏi địa phương đi làm ăn xa từ rất lâu.
Vậy tại sao hắn lại có liên quan đến vụ án tại địa phương?
Và nếu gây án thì liệu còn ai tiếp tay cho hành động tội ác đó hay không?
Ngay từ những kết quả hiện trường ban đầu.
Ban chuyên án đã đánh giá.
Rất có thể đối tượng gây án phải có từ hai người trở lên.
Mới có thể khuân tảng gạch rất nặng đè lên xác nạn nhân như vậy được.
Đi sâu vào Hùng thì chúng tôi xác định đây là một con người đã từng lang thang.
Tại biên giới Trung Quốc.
10 năm trời biết tiếng Trung Quốc.
Thế mà Đinh Sông Hùng thì thời gian gần đây thì có cháu ruột.
Là con bà chị gái, tức là tên là Thành.
Thì hiện nay là thường xuyên đi với.

Vừa đi chơi vừa đi làm ăn, đi đâu hai cậu cháu.
vừa đi chơi với nhau
Thì chúng tôi xác minh hiện nay hai cậu cháu đang trông mẹ đẻ.
Tức là bà của Thành và là mẹ đẻ của Nguyệt tức Hùng.
Tại thành phố Hưng Yên đang làm bệnh viện.
Thì chúng tôi đi sâu vào.
Thì những ngày đó thì cả hai cậu cháu đều có mặt ở gần khu vực hiện trường.
Từ những nhận định này của ban chuyên án.
Một mũi trinh sát được bố trí mật phục theo dõi di biến động của đối tượng Thành.
Hắn sinh năm 1989.
Đã tốt nghiệp lớp nghiệp vụ du lịch tại một trường tại Hà Nội.
Nhưng vẫn chưa đi làm về đâu.
Gia đình có hai anh em.
Thành là con lớn.
Và hắn cũng chưa từng có tiền án tiền sự.
Thời gian rảnh rỗi nhiều.
Nên Thành cũng có những mối quan hệ xã hội phức tạp.
Phải tốn rất nhiều công sức thì các trinh sát mới phát hiện được.
Bạn gái của Thành đang là sinh viên trường cao đẳng sư phạm Hà Nam.
Họ quen nhau đã được 3 năm.
Tìm hiểu kỹ mối quan hệ.

Sát đã thu thập được nguồn tin.
Hết sức quan trọng.
Tổ công tác đã bí mật mời cô về trụ sở công an tỉnh để làm việc.
Tại đây thì cô đã kể lại.
Cách đó khoảng 10 ngày.
Thành có tới nhà cô ở thôn Điện Biên.
Xã Chuyên Ngoại, huyện Duy Tiên.
Rủ cùng đi sinh nhật của một nhóm bạn.
Trong lúc cao hứng thì Thành đã tặng cô một số tiền.
Trung Quốc và vài vật dụng đắt tiền khác.
Ngay lập tức cơ quan điều tra đã tiến hành niêm phong.
Và tạm giữ những vật chứng quan trọng này.
Tại nhà bạn gái của Thành.
Để phục vụ công tác điều tra.
Thời điểm thích hợp để phá án đã tới.
Dưới sự chỉ đạo của ban giám đốc công an tỉnh.
Ban chuyên án đã lên một kế hoạch rất chi tiết.
Về việc bắt và khám xét chỗ ở của cả hai đối tượng.
Vào cùng một thời điểm.
Nhanh chóng, chính xác.
Nhưng không để hai đối tượng kịp phi tang.
Những vật chứng quan trọng khác của vụ án.
Tổ công tác duy nhất đã nhanh chóng bắt giữ đối tượng Phạm Minh Thành.
Tại thôn Nha Xá, xã Mộc Nam, huyện Duy Tiên.
Cơ quan công an đã tiến hành khám xét khẩn cấp.
Chỗ ở của gia đình hắn.
Trước sự chứng kiến của đại diện chính quyền địa phương.
Và sự ngỡ ngàng của những người thân trong gia đình Thành.
Cùng với thời điểm đó.
Tại số nhà 16 trên 987 Ngô Gia Tự.
Phường Đức Giang, quận Long Biên.
Đối tượng Phạm Thu Nguyệt.
Tức là Phạm Mạnh Hùng.
Cũng hết sức bất ngờ.
Khi đưa tay vào chiếc còng số 8 của cơ quan công an.
Khám xét chỗ ở của Hùng.
Cơ quan chức năng đã thu được thẻ taxi.
Và nhiều giấy tờ tiền giấy Trung Quốc.
Tại cơ quan cảnh sát điều tra.
Hùng khai nhận.
Cách đây 4 năm.
Khi sang Việt Nam làm ăn.
Thì chị Tiên hay đi xe ôm.
Nên quen biết và thuê Hùng trở đi.
Do không biết tiếng Trung Quốc.
Nên chị Tiên đã tin.

Giao dịch và thu tiền hàng cho chị.
Khi thấy số tiền hàng tại Bắc Ninh.
Có khoảng 600 triệu đồng.
Hùng đã nảy lòng tham muốn giết chị Tiên.
Để chiếm đoạt số tiền này.
Và để thực hiện việc đó thì Hùng đã gọi điện thoại.
Chủ thành và hứa nếu chót lọt.
Sẽ cho Thành tiền mua xe máy và trả nợ cho gia đình.
Ngày 8 tháng 4 sau khi nhập vào Việt Nam.
Thì chị Tiên có điện thoại cho Hùng ở bến xe Gia Lâm.
Sau đó sẽ đi lấy tiền hàng.
Giờ khi gặp chị Tiên.
Hùng tạo cớ muốn rủ chị Tiên về thăm mẹ Hùng.
Đang nằm viện ở Hưng Yên.
Chị Tiên đồng ý mà chẳng hề hay biết rằng.
Trước đó Thành đã đi mua búa.
Và đang phục vụ sẵn tại mương nước thôn Lãng Chỉ.
Tới địa điểm đã hẹn.
Hai cậu cháu Hùng đã lạnh lùng ra tay.
Sát hại chị Tiên bằng búa đinh.
Sau đó giấu xác xuống mương nước tìm gạch.
Đè lên gáy nạn nhân.
Đóng cọc tre.
Níu dây dù.
Hành vi phạm tội của hai cậu cháu Hùng Thành.
Đã được cơ quan công an làm rõ.
Việc tước đi sinh mạng của một người vô tội.
Đã không thể dung thứ.
Vậy mà trong sự việc này.
Chị Tiên lại còn là người.
Từng giúp đỡ cậu cháu Hùng rất nhiều.
Chị Tiên từng lo toàn bộ chi phí mời Hùng và Thành sang chơi.
Bên Chiết Giang một thời gian.
Rồi lại tìm việc làm cho Thành tại Trung Quốc.
Đó lại bị cậu cháu Thành mang oán trả ân.
Đồng tiền và lòng tham.
Đã làm chúng mất hết tính người.
Đây là một cái vụ án.
Mà chúng tôi thấy rằng là cũng.
Hết sức lên án với cái hành vi.
Mà đối tượng đã gây ra.
Bởi vì với cái đạo nghĩa của cái người Việt Nam ấy.
Thường là uống nước nhớ nguồn.
Thế và một.
Nắm khi đói bằng một gói khi no.
Thế lúc mà cái đối tượng.
Mà khó khăn nhất thì người ta giúp đỡ.
Thế và khi mà.
Mình đã có những điều kiện nhất định rồi.
Thì lại quay lại hãm hại người ta.
Đấy là một cái mà trái với luân thường đạo lý.
Mà dẫu rằng bị hại là.
Người của bất cứ nước nào.
Thì luật pháp Việt Nam vẫn phải xử lý đối tượng.
Nghiêm đối như thế.
Xét hành vi của Phạm Thu Nguyệt.
Tức là Hùng, đặc biệt nguy hiểm cho xã hội.
Thể hiện thái độ coi thường pháp luật.
Coi thường mạng sống của người khác.
Trực tiếp xâm hại đến tính mạng tài sản của chị Tiên.
Hùng đã cấu kết chặt chẽ với Thành.
Và quyết tâm thực hiện tội phạm tới cùng.
Hùng là chủ mưu.
Thanh giữ vai trò thứ hai trong vụ án.
Vì vậy với tội danh giết người cướp tài sản.
Tại phiên tòa phúc thẩm.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt Phạm Mạnh Hùng.
Án tử hình, Phạm Minh Thành tù trung thân.
Sự nghiêm minh của pháp luật.
Là hồi chuông cảnh báo cho những ai.
Vẫn còn nuôi dã tâm làm việc ác.
Hãy sớm thức tỉnh để quay đầu.
Với nẻo thiện của cuộc đời.
Khi vẫn còn chưa muộn. Thưa quý vị và các bạn, chuyên án GC0411 đã được làm sáng tỏ, những kẻ thủ ác đã phải nhận hình phạt nghiêm khắc của luật pháp. Nhưng có lẽ thông qua.
cảm ơn các bạn đã theo dõi